Thông tin từ Công an tỉnh Lâm Đồng cho biết ngày hôm nay cơ quan chức năng đã chính thức có kết quả giám định hai xe khách của vụ tai nạn giao thông kinh hoàng trên đèo Prenn Đà Lạt Lâm Đồng khiến 7 người thiệt mạng.
Theo đó, tài xế Trần Ngọc Quang đã điều khiển xe xuống đèo với tốc độ cao, lại điều khiển phanh không đúng kỹ thuật khiến hệ thống phanh không đảm bảo. Đây là nguyên nhân chính dẫn đến vụ tai nạn thảm khốc nói trên.
Như tin đã đưa vào lúc 10 giờ 30 phút ngày 19 tháng 6, xe khách của công ty du lịch Lê Mỹ do tài xế Trần Ngọc Quang điều khiển chở 43 người trong lúc xuống đèo Brent Đà Lạt đến km 223+300 quốc lộ 20 thì tông vào hông trái của xe khách công ty Thanh Lịch. Hết cỡ.
Vụ tai nạn đã khiến 6 người trên xe của công ty Thanh Lịch và một công nhân làm đường tử vong tại chỗ.